Và quy chế làm việc của Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhiệm kỳ khóa 13, quy định thi hành điều lệ Đảng và quy định về công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật của Đảng nhiệm kỳ khóa 13, tiếp tục kiện toàn nhân sự các chức danh lãnh đạo của các cơ quan nhà nước nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15 để Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn tại kỳ họp thứ nhất. Phát biểu khai mạc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nêu một số vấn đề có tính chất gợi mở cho hội nghị. Về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 5 năm 2021-2025, Tổng Bí thư đề nghị Trung ương dành thời gian nghiên cứu, thảo luận, đánh giá một cách khách quan, toàn diện tình hình kinh tế xã hội nước ta hiện nay và phân tích dự báo xu hướng phát triển trong thời gian tới dưới tác động của đại dịch COVID-19, cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư và các xu hướng.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ của cách mạng trong giai đoạn mới
theo chương trình hội nghị làm việc đến hết ngày chín tháng bảy
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết vào tối ngày hôm nay có 527 ca mắc COVID-19, trong đó có 13 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh, 514 ca ghi nhận trong nước tại 17 tỉnh thành, trong đó riêng tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 270 ca.
Như vậy là tổng số ca mắc COVID-19 trong ngày hôm nay là 1.102 ca.
Và đây là lần đầu tiên.
Việt Nam có tổng số ca mắc covid mười chín trong một ngày vượt con số 1.000.
Nước ta trong ngày cũng có thêm 203 bệnh nhân khỏi bệnh.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 yêu cầu thành phố Hồ Chí Minh phải khẩn trương thống nhất với Bộ Y tế, các địa phương lân cận để có hướng dẫn kiểm soát chặt chẽ người ra vào thành phố, đảm bảo lưu thông hàng hóa không bị ách tắc.
Tại cuộc họp trực tuyến giữa Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 với thành phố Hồ Chí Minh diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị thành phố Hồ Chí Minh cần kết hợp các công nghệ xét nghiệm, ứng dụng công nghệ thông tin để đẩy nhanh tốc độ xét nghiệm có trọng tâm trọng điểm trên tinh thần tiết kiệm hiệu quả nhất, không chạy theo số lượng, phục vụ công tác truy vết, phát hiện nhanh ca nhiễm.
Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng đề nghị cùng với việc tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 10, Thành phố Hồ Chí Minh phải khẩn trương thống nhất với Bộ Y tế, các địa phương lân cận để có hướng dẫn kiểm soát chặt chẽ người ra vào thành phố, đảm bảo lưu thông hàng hóa không bị ách tắc. Những người thật cần thiết đến Thành phố Hồ Chí Minh phải thực hiện xét nghiệm. Thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Y tế, các bộ ngành địa phương khẩn trương thống nhất, sớm hoàn thành hướng dẫn về các biện pháp kiểm soát liên quan đến hoạt động đi lại, có thời gian thông báo ít.
tại cuộc họp phó thủ tướng vũ đức đam đề nghị tp hcm cần kết hợp các công nghệ xét nghiệm ứng dụng công nghệ thông tin để đẩy nhanh ca nhiễm
Tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, bùng phát mạnh tại thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện 199 Bộ Công an đã cử đoàn công tác y tế lên đường chi viện cho các đồng nghiệp chống dịch tại miền Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao tinh thần tình nguyện xung phong chống dịch của lực lượng y tế Công an Nhân dân và cũng có những dặn dò, yêu cầu đối với đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện 199 trước khi lên đường nhận nhiệm vụ. Đây là mệnh lệnh của trái tim người y tế Công an Nhân dân. Khác với lần trước, chúng ta chủ yếu là chăm sóc điều trị cho người dân.